Việt Nam có 8.000 lễ hội mỗi năm. Vài năm trở lại đây, một số lễ hội được nhiều người quan tâm hơn bởi những yếu tố bị cho là phản cảm, bạo lực.
Ngay từ những ngày đầu xuân Đinh Dậu, như Bộ trưởng Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã đề cập trong cuộc họp báo chính phủ thường kỳ ngày hôm qua.
Dù chưa xảy ra đánh nhau nhưng tình trạng xô đẩy dẫm đạp, chen nhau cướp lộc tại một số lễ hội vẫn tái diễn.
Nhiều người lao vào cướp lộc tượng trưng cho gậy thánh gióng trong lễ hội gióng đền Sóc Hà Nội với mong muốn một năm mới thành công, làm ăn phát đạt.
Ngay trong ngày khai hội, tại lễ hội Chùa Hương cũng đã xảy ra tình trạng tranh cướp lộc. Đây là hiện tượng khó có thể chấp nhận tại nơi cửa Phật.
Nói chung là thuận nhiều cái, mình làm cái gì cũng đạt được mục đích của mình. Cướp lộc ở một cái vị trí, một cái địa điểm được coi là rất là tôn nghiêm, thánh thiện.
Người ta đến đấy để người ta tìm lại cái đạo đức mà trong cái quá trình cuộc sống xô bồ.
Thế đến đây để người ta muốn soi lại mình, để cho cái tâm của mình nó lắng đọng, để mình được thư thái về mặt tâm hồn.
Mà lại dẫn đến một cái chuyện cũng có thể nói là chen lấn xô đẩy, hay một câu chuyện khác nó là bạo lực.
Để cướp cái lộc, tức là những cái ham hố thì rõ ràng là không nên và rõ ràng cần phải được lên án.
Tình trạng hỗn loạn trong các nghi thức cướp lộc của người Việt diễn ra từ rất lâu và được bàn tới nhiều năm qua.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp để chấn chỉnh, nhưng tình trạng này khó có thể giải quyết dứt điểm.